Tại quận Ba Đình, Hà Nội, thầy và trò trường Trung học cơ sở Thăng Long đã được hòa mình trong không gian âm nhạc cổ điển.
Cùng chương trình biểu diễn piano clarinet cho các em học sinh cấp 1, cấp 2 trên địa bàn thành phố Hà Nội.
Do Hội Giao lưu Văn hóa Nhật Việt phối hợp với Cục Hợp tác Quốc tế, Bộ Văn hóa Thể thao và Du lịch tổ chức.
Chương trình nhằm mục đích đưa âm nhạc đến gần hơn với học sinh.
Truyền cảm hứng và bước đầu tạo dựng cho trẻ em Việt Nam những ước mơ cống hiến và nuôi dưỡng tính nhân văn.
Đây là điều giúp cho chương trình này đã rất thành công tại Nhật Bản nhiều thập kỷ trước.
Tại buổi biểu diễn, nhiều tác phẩm âm nhạc kinh điển dành cho độc tấu và song tấu piano, clarinet.
Đã được thể hiện bởi hai nghệ sĩ nổi tiếng đến từ xứ sở hoa anh đào là nghệ sĩ piano Chika Murata và nghệ sĩ clarinet Ivan Kohan.
Buổi biểu diễn thực sự đã trở thành ngày hội âm nhạc đầy bổ ích và lý thú.
Là nơi gieo hạt, ươm mầm cho nguồn cảm hứng và tài năng âm nhạc sau này của các em học sinh trường Trung học cơ sở Thăng Long nói riêng.
và học sinh cấp 1, cấp 2 trên địa bàn thành phố Hà Nội nói chung.
Đồng thời góp phần tô thắm thêm mối quan hệ hữu nghị giữa hai nước Việt Nam, Nhật Bản.